Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chương trình Alo 114 phát sóng hàng tuần trên INTV.
Chương trình do truyền hình Công an Nhân dân phối hợp với Cục Cảnh sát Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an thực hiện.
Thưa quý vị và các bạn, cứ mỗi dịp vào hè là nỗi lo đuối nước ở trẻ em lại tăng lên.
Mỗi năm Việt Nam có trên 2.000 trẻ em bị đuối nước.
Trong 2 tháng gần đây, đuối nước liên tục xảy ra tại các địa phương.
Đáng lo ngại hơn, không chỉ một mà nhiều em học sinh cùng là nạn nhân trong một vụ việc.
Bởi vậy, việc trang bị các kỹ năng phòng chống đuối nước, tai nạn thương tích đối với trẻ em.
Thực sự rất cần thiết và phải tăng cường hơn nữa.
Nội dung sẽ có trong mục tiêu điểm tuần này.
Còn bây giờ là thông tin về các vụ cháy nổ sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua.
Một vụ tai nạn liên hoàn xảy ra trên đường DT.
Đoạn qua huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã khiến xe container bốc cháy, nhiều xe ô tô hư hỏng, ít nhất 10 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Bình Phước.
Phối hợp với công an địa phương nhanh chóng có mặt tại hiện trường dập tắt đám cháy trên xe container, đồng thời đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Đang di chuyển trên cao tốc Pháp Vân Cầu Rẽ, xe khách biển số Hà Nam đang chở 10 hành khách bất ngờ bốc cháy.
Khói đen bốc lên nghi ngút từ phía sườn xe.
Phát hiện sự cố, tài xế nhanh chóng đỗ vào làn rừng khẩn cấp và thông tin cho lực lượng chức năng.
Rất may vụ việc không gây thiệt hại về người.
Hơn 50 cán bộ chiến sĩ công an và lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tại chỗ cùng người dân địa phương.
Đã được huy động để chữa cháy cửa hàng tạp hóa bốc cháy trong đêm tại xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Sau khi phát sinh lửa, đám cháy nhanh chóng cháy lan, cháy lớn, bao phủ ngôi nhà và khu vực lân cận.
Công tác chữa cháy gặp nhiều khó khăn.
Sau gần 2 giờ, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Nguyên nhân ban đầu được xác định có thể do chập điện.
Thưa quý vị và các bạn, đuối nước ở trẻ em đang có diễn biến rất phức tạp.
Với khoảng hơn 2.000 em bị tử vong mỗi năm.
Điều đáng nói, có những trường hợp nhiều trẻ cùng bị tử vong.
Hoặc nhiều trẻ trong một gia đình cùng bị đuối nước.
Những vụ tai nạn đáng tiếc liên tiếp xảy ra ở các địa phương thời gian qua.
Cho thấy việc nâng cao kỹ năng phòng chống đuối nước cho học sinh cần thiết phải được tăng cường.
Tây Nguyên đang cao điểm nắng nóng, hanh khô.
Đối với những địa bàn có nhiều ao hồ sông suối, đuối nước đã liên tiếp xảy ra.
Gia đình bà Tớt, trú tại làng Bốt Grek, xã Nôn, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Vẫn chưa thể nguôi ngoai về việc con gái và cháu ngoại của mình bị đuối nước tại sông Ayun.
Đoạn qua làng Bốt Grek, xã Hơ Noi.
Trước đó tại khu vực này cũng đã xảy ra đuối nước làm một người chết.
Gia đình tôi rất buồn, nhớ đến con mà không ăn nổi cơm.
Làm gì cũng nhớ đến con.
Hôm đó tôi đã có dự cảm không lành.
Bảo nó ở nhà học bài để chị đi chăn bò.
Nhưng nó cứ nằng nặc đòi đi.
Không may cả ba đứa đều chết đuối.
Gia đình tôi đau khổ lắm.
Từ năm 2023 đến nay.
Trên địa bàn tỉnh Gia Lai.
Xảy ra 10 vụ tai nạn đuối nước.
Làm chết 13 người.
Trong đó có đến 6 vụ liên quan đến trẻ em.
Riêng trên địa bàn huyện Đắk Đoa.
Trong ngày 21 và 23 tháng 3 năm 2024.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ trẻ em bị đuối nước.
Chiều ngày 21 tháng 3.
Cháu Seo 9 tuổi.
Trú tại làng Cóp, xã Con Gang.
Cũng được phát hiện đuối nước.
Tại hồ nước cách nhà 2 km.
Quan xã cũng đã tham mưu cho Đảng ủy ban xã là.
Trong thời gian tới là.
Tiếp tục tuyên truyền.
Đồng thời phối hợp.
Với các phụ huynh.
Tuyên truyền cho con em.
Cách phòng chống đuối nước.
Lắp các biển báo.
Tắm suối là dễ bị chết đuối.
Trưa ngày 22 tháng 4.
Một nhóm học sinh sau khi tan học.
Đã đến hồ thủy lợi Việt Đức 4.
Xã Ea Cơ Tua, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Cách trường khoảng 1 km để tắm.
Trong lúc tắm.
Các em không may rơi vào khu vực nước sâu nguy hiểm.
Rồi bị đuối nước.
Một nhóm học sinh khác phát hiện vụ việc.
Đã hô hoán mọi người đến ứng cứu.
Thế nhưng khi đưa lên bờ, hô hấp sơ cứu.
Các cháu đã không qua khỏi.
Đầu hè, những đuối nước đã liên tiếp xảy ra.
Trở thành nỗi ám ảnh đối với các gia đình.
Đau lòng hơn, không chỉ một.
Mà nhiều em học sinh cùng là nạn nhân.
Trong một vụ việc.
Thực trạng đuối nước ở trẻ em.
Ở khu vực các tỉnh Tây Nguyên.
Đang thực sự báo động.
Thường xuyên xảy ra ở khu vực nông thôn, nương rẫy.
Nơi có nhiều ao hồ sông suối đập thủy lợi.
Đặc biệt là có nhiều ao hồ.
Được xây dựng để dự trữ nước.
Phục vụ tưới cho các loại cây công nghiệp vào mùa khô.
Nhưng không có rào chắn, bảo vệ, cảnh báo.
Trong 4 tháng đầu năm 2000.
Toàn tỉnh Đắk Nông.
Đã xảy ra 13 vụ đuối nước.
làm chết 16 người.
Trong đó có 14 cháu dưới 16 tuổi.
Nguyên nhân đầu tiên.
Chúng ta nhìn vào sự hình thành.
Thể chất và kỹ năng của trẻ nhỏ.
Nếu như các con mà chưa được.
Đào tạo một cách bài bản.
Thì các con sẽ chưa thể có đầy đủ.
Kiến thức, kỹ năng, trải nghiệm.
Để có thể nhận diện được các mối nguy hiểm.
Khi tham gia các hoạt động dưới nước.
Và đặc biệt là khi các con gặp phải.
Người khác cần hỗ trợ.
Do bị đuối nước.
Thì các con chưa biết cách xử trí thế nào cho an toàn.
Thì điều này cũng khiến cho.
Cái tỷ lệ mà trẻ em.
Gặp phải đuối nước nó cao hơn.
So với nhóm độ tuổi khác.
Nguyên nhân thứ hai chúng ta có thể kể đến.
Đó là việc chúng ta.
Rèn luyện, trang bị kiến thức, kỹ năng.
Cho trẻ thì chưa được quan tâm đúng mức.
Điều này thể hiện.
Ở việc đó là chúng ta cũng sẽ không.
Không khó để bắt gặp.
Những hình ảnh mà trẻ em đang vô tư.
Chơi đùa ở những khu vực.
Mà có nước chảy xiết.
Này, những khu vực mà ao hồ.
Sông suối không có rào chắn.
Nguyên nhân thứ ba.
Ở đây mà chúng tôi đánh giá.
Đó là cái sự phòng ngừa chủ động.
Từ phía người lớn.
Đó là những người giám hộ.
Người nuôi dưỡng.
Đối với trẻ.
Cha mẹ của trẻ thì cũng chưa thực sự.
Chủ động trong cái việc trang bị cho con.
Những cái kiến thức, kỹ năng để phòng ngừa.
Vào các dịp nghỉ lễ dài ngày.
Các vụ đuối nước lại có chiều hướng gia tăng.
Tại tỉnh Hà Nam, trong 5 ngày nghỉ lễ.
ba mươi tháng bốn một tháng năm
Cũng đã xảy ra hai vụ tai nạn đuối nước thương tâm.
Làm 4 người tử vong.
Ngày 1 tháng 5, tại chân núi Mâm Xôi.
Thuộc thôn Hồng Sơn, xã Thanh Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Do thời tiết nóng nực.
Năm em học sinh sinh năm 2008.
Trú tại huyện Kim Bảng, rủ nhau đến hồ nước.
Tại chân núi mâm xôi để chơi.
Quá trình chơi đùa, không may hai em bị trượt chân, ngã xuống hồ nước. Gia đình nào mà có con em hay đi tắm ở đây thì quản lý con em rồi quản lý các cháu, đừng cho các cháu đến đây, tại vì ở đây nó vắng người, nó không có người lớn đi theo là những cái ao hồ này nó sâu nguy hiểm. Nếu như chủ đi tắm là phải dùng.
Những cái phương tiện bảo hộ mới được tắm hoặc có người lớn có quản lý.
Để bảo đảm cho các cháu an toàn.
Tăng cường công tác cảnh báo nguy cơ đuối nước.
Và vận động các tổ chức cá nhân.
Đầu tư xây dựng bể bơi, hồ bơi.
Tại xã, phường, thị trấn, trường học.
Tạo điều kiện cho trẻ em và thanh thiếu niên được học bơi.
Và tập luyện bơi phòng chống đuối nước.
Đây đang là một trong những cách làm được.
Nhiều địa phương áp dụng với mong muốn.
Giảm thiểu các vụ đuối nước dịp hè.
Cũng tuyên truyền rồi cho rồi là các cháu học sinh.
Ở các trường, ở các lứa tuổi.
Như tiểu học và trung học cơ sở.
Trong cái dịp tới đây sẽ vào dịp nghỉ hè.
Các cháu cũng không là tham gia các cái việc mà vui chơi.
Ở các cái khu vực mà đã cấm nguy hiểm.
Và nếu như mà có tập trung ở những cái chỗ mà.
Để chúng ta tập trung bơi.
Thì ở những cái điểm mà có những người lớn.
Hoặc là phụ huynh.
Hoặc những người mà biết bơi đi kèm theo.
Để tránh cái việc những cái thương.
để chúng ta tập trung bơi
để chúng ta tập trung bơi
tại nạn đáng tiếc xảy ra
Không chỉ ở địa bàn vùng nông thôn.
Mà ở các thành phố.
Đuối nước ở trẻ em cũng có diễn biến rất phức tạp.
Tại Hà Nội, từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5.
Liên tiếp xảy ra 8 vụ đuối nước.
Khiến 9 người tử vong.
Đặc biệt, vụ việc đuối nước thương tâm.
xảy ra ngày hai mươi chín tháng bốn
Trên địa bàn phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội.
Đã khiến hai em học sinh tử vong.
Những vụ tai nạn đáng tiếc liên tiếp xảy ra.
Ở các địa phương.
Thời gian qua đã cho thấy.
Việc nâng cao kỹ năng phòng chống đuối nước cho học sinh.
Cần thiết phải được tăng cường.
Và cần phải triển khai ngay đối với các cấp học.
Chúng tôi lưu ý quý vị phụ huynh.
Chúng ta rà soát.
Và kiểm tra lại.
Trong khuôn viên nhà mình.
Những khu vực nào có nguy cơ.
Khiến cho con nhỏ nhà mình.
Có thể bị ngã, bị rơi xuống đó.
Và dẫn tới đuối nước.
Thì chúng ta cần có rào chắn này.
Có biển cảnh báo.
Và căn dặn các con về những khu vực đó.
Đó là phụ huynh cũng cần.
Thường xuyên nhắc nhở con.
Về những mối nguy hiểm.
Khi con tham gia các cái hoạt động dưới nước.
Cùng với đó thì có thể.
Chúng ta chủ động dạy con bơi.
Hoặc nếu như không có điều kiện.
Để tự dạy con bơi.
Thì chúng ta cũng tìm cho con.
Những trung tâm, những đơn vị dạy bơi uy tín.
Chất lượng, đảm bảo an toàn.
Để cho con mình theo học.
Trường hợp nếu như phụ huynh muốn con.
Chuyển đổi hình thức thể thao.
Để rèn luyện thân thể.
Thì cũng chọn cho con.
Những cái bể bơi mà đạt chuẩn.
Có trang thiết bị cứu hộ đầy đủ.
Có lực lượng thường trực giám hộ.
Tại bể bơi.
Để làm sao mà con mình vào đó.
Là luôn luôn được an toàn.
Và tốt nhất là khi cho con đi bơi.
Thì phụ huynh nên đi cùng với con.
Để trông nom con của mình.
Để các em có những ngày hè bổ ích và an toàn.
Những lớp học miễn phí cho trẻ em.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Cũng đã được lực lượng công an duy trì.
Trong nhiều năm qua và đang tiếp tục được nhân rộng.
Các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Trực tiếp, cùng đứng lớp.
Truyền đạt những kỹ năng bơi lội.
Và phòng tránh tai nạn thương tích.
Trước khi học sinh nghỉ hè.
Lực lượng công an đã đồng loạt tổ chức.
Những buổi tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng.
Phòng chống tai nạn thương tích, đuối nước như thế này.
Cho học sinh các bậc học.
Thực hành các thao tác đơn giản.
Cách quan sát, cách kêu cứu.
Khi không may gặp sự cố đuối nước.
Đưa kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Kỹ năng phòng chống tai nạn thương tích.
Vào giảng dạy trong nhà trường.
Sẽ giúp các em học sinh trang bị được kiến thức.
Một cách bài bản và khoa học.
Độ phủ của hoạt động này cũng nhanh chóng được nâng lên.
Khi ngành công an và ngành giáo dục.
Có sự phối hợp chặt chẽ.
Với mong muốn giảm thiểu các vụ tai nạn thương tích xảy ra.
Và trong mỗi tình huống nguy cấp.
Các em học sinh đều sẽ có kỹ năng xử lý linh hoạt.
Hiệu quả và phù hợp.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Ý thức của mỗi người dân vô cùng quan trọng.
Hãy trang bị cho mình và các thành viên trong gia đình.
Những kỹ năng thoát nạn và xử lý sự cố.
Ngay từ lúc mới phát sinh.
Từ đó giảm thiểu thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Sau đây sẽ là hướng dẫn của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Thưa quý vị và tất cả các bạn.
Chúng ta thường xuyên học những kỹ năng.
Kỹ năng cứng, kỹ năng mềm.
Nhưng đôi khi chúng ta lại quên mất những kỹ năng liên quan đến sinh tồn.
Và hôm nay.
Xuân Bắc sẽ cung cấp cho các bạn.
Một vài kỹ năng thoát hiểm khi xảy ra hỏa.
Để chìa khóa cửa.
Ở đúng nơi quy định và dễ lấy.
Có sẵn phương án thoát nạn.
Qua cửa chính và cửa phụ.
Để dụng cụ phá dỡ và thang dây.
gần lối thoát nạn.
Nếu nhà bạn không có cửa phụ.
Phải tính sẵn phương án ra ngoài qua ban công.
Qua cửa sổ lên trên tầng.
Sang nhà kế bên dùng thang dây hoặc dây.
Leo xuống đất hoặc thoát ra ngoài.
Qua điểm mái nhà.
Lưu ý có lối thoát hiểm cho người già và trẻ nhỏ.
Khi ở nhà một mình.
Và hướng dẫn cho tất cả những người trong gia đình bạn được biết.
Đến đây thì thời lượng của chương trình tuần này cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này tuần sau.